Nhưng mà qua bên thì được 20, 25 triệu, 30 triệu rưỡi, rồi nói chung là đỡ hơn nhiều.
Trở lại vùng biển Cửa Việt trong những ngày này, chúng tôi dễ dàng bắt gặp nhiều ngôi nhà cao tầng mới được xây dựng.
Người dân ở đây cho biết, hầu hết chủ nhân của các ngôi nhà mới này đều có người đi xuất khẩu lao động.
Chỉ riêng khu phố 6 đã có 160 người đi xuất khẩu lao động.
Số tiền họ đem về mỗi năm trên dưới 1,5 tỷ đồng.
Nếu mà tính như vậy là 150 hộ lao động của là khu 6.
Mà nếu trên 1 tỷ thì bình quân như vậy là chúng ta sẽ biết là một bình quân một ngày một nhà như vậy là đã thu nhập bao nhiêu.
Mà hiện tại bây giờ là nhà là 5 người, 3 người, 2 người, còn ít nhất là một nhà là có một người.
Ngay sau khi sự cố môi trường biển xảy ra, tỉnh Quảng Trị đã có chủ trương tạo điều kiện cho ngư dân chuyển nghề đi xuất khẩu lao động.
Nhằm cải thiện sinh kế.
Như một làn sóng mới ập đến, thanh niên các xã vùng biển trong độ tuổi dưới 40 đều đăng ký đi xuất khẩu lao động.
Thị trường được chọn chủ yếu là Hàn Quốc rồi đến Nhật Bản.
Các lớp tiếng Nhật như thế này luôn thu hút đông đảo học viên là con em ngư dân.
Ở đây các em được hỗ trợ nơi ở, đồng thời giảm 50% học phí trước khi hoàn tất các thủ tục đi xuất khẩu lao động hoặc du học.
Nhà quê em hiện tại đang gặp nhiều khó khăn.
Em muốn tham gia lớp học này để đi xuất khẩu lao động.
Và cải thiện kinh tế gia đình.
Đến bây giờ thì phải nói rằng là cái việc mà xuất khẩu lao động là hết sức là.
Trên địa bàn thị trấn thì phải hết sức về cái phấn khởi về cái vấn đề mà khởi sắc cho cái bộ mặt.
Kể cả các anh cũng được biết là nhà cửa cao tầng cũng như cái đời sống của người dân của thị trấn Cửa Việt ngày một được tăng lên.
Đó là một phần là cũng nhờ vào cái xuất khẩu lao động.
Thực hiện quyết định 12 của Thủ tướng Chính phủ về khôi phục và hỗ trợ cho ngư dân ổn định sinh kế sau sự cố môi trường.
6 tháng đầu năm 2017 này, tỉnh Quảng Trị đã tạo điều kiện thuận lợi và hỗ trợ chính sách cho 214 lao động là con em của ngư dân vùng biển được đi lao động và du học ở nước ngoài.
Cùng với các giải pháp khôi phục sản xuất, ổn định sinh kế thì xuất khẩu lao động thực sự góp phần thay đổi diện mạo của các vùng biển sau sự cố môi trường biển.
Địch khiêu vũ thể thao mở rộng toàn quốc tại nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức, Hà Nội.
Giải vô địch khiêu vũ thể thao Hà Nội mở rộng năm 2017 diễn ra ở nhiều hạng mục, nhiều lứa tuổi khác nhau, từ thanh niên đến thiếu niên và nhi đồng.
Bộ môn khiêu vũ thể thao không chỉ mang tính nghệ thuật, giải trí mà còn là môn thi đấu thể thao có yêu cầu cao về tính kỷ luật, tinh thần đồng đội.
Được đông đảo quần chúng nhân dân yêu thích, đặc biệt là ở các thành phố lớn.
Đây là dịp tốt để các vận động viên gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm, học hỏi lẫn nhau, nâng cao trình độ kỹ thuật chuyên môn, rèn luyện bản lĩnh thi đấu.
Trên cơ sở đó phát hiện và tuyển chọn những vận động viên tài năng để có kế hoạch đầu tư bồi dưỡng, hướng đến việc giành thành tích cao trong các cuộc thi đấu quốc tế.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Tiếp theo đây sẽ là chuyên mục điểm báo.
Báo Công an Nhân dân số ra ngày đầu tuần đăng tải bài viết có tiêu đề Tiêu chí phụ xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân năm 2017.
Nhằm giải đáp thắc mắc của các thí sinh trước tình trạng chỉ tiêu vào các trường Công an Nhân dân năm nay có hạn.
Nhưng lại có rất nhiều thí sinh có cùng một mức điểm, nếu lấy hết thì sẽ vượt chỉ tiêu.
Cụ thể, trong trường hợp có nhiều thí sinh xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân có cùng mức điểm thì tiêu chí phụ sẽ được áp dụng.
Thứ nhất là xét thí sinh có tổng điểm 3 môn, không tính điểm ưu tiên đối tượng, khu vực, điểm thưởng đã làm tròn đến 0,25, lấy từ cao xuống thấp cho đủ chỉ tiêu.
Thứ hai, nếu vẫn vượt chỉ tiêu thì xét thí sinh có tổng điểm 3 môn, không tính điểm ưu tiên đối tượng khu vực điểm thưởng chưa làm tròn, lấy từ cao xuống thấp cho đủ chỉ tiêu.
Thứ ba, nếu vẫn vượt chỉ tiêu thì xét theo thứ tự thí sinh có điểm môn toán học cao hơn trong tổ hợp toán học, vật lý, hóa học.
Hoặc toán học vật lý tiếng Anh và xét theo điểm cao môn ngữ văn đối với tổ hợp toán học ngữ văn lịch sử, xét theo điểm cao môn tiếng Anh đối với tổ hợp toán học ngữ văn tiếng Anh.
Theo thống kê sơ bộ của Hiệp hội Mía đường Việt Nam, hiện nay lượng đường tồn kho trên cả nước khoảng trên 715.000 tấn.
Trong đó có khoảng 675.000 tấn đường kho tồn tại các nhà máy đường và hơn 40.000 tấn tồn ở các công ty thương mại.
Lượng đường tồn kho hiện đã chiếm hơn 50% so với lượng đường sản xuất được.
Báo Lao động đăng tải bài viết có tiêu đề "Đường nội đang bị lường lậu bóp chết", đề cập đến tình trạng đáng lo ngại trên.
Theo đại diện VSSA, đường tồn kho lớn là do chênh lệch giá đường trong nước và đường nhập khẩu.
Nhập lậu còn cao, khoảng 1.000 đến 2.000 đồng một kg, đã kích thích đường lậu hoạt động mạnh.
Việc buôn lậu và gian lận thương mại đường đang là bài toán làm điên đầu các nhà sản xuất đường trong nước trước thực tế có những năm.
Số lượng đường nhập lậu vào Việt Nam cao nhất lên đến 500.000 tấn một năm.
Do đường sản xuất từ Thái Lan được hưởng chính sách hỗ trợ xuất khẩu theo luật đường Thái Lan.
Nên mỗi năm cả trăm nghìn tấn đường từ quốc gia này ùn ùn được cõng lậu vào Việt Nam, làm rối loạn thị trường.
Báo An ninh Thủ đô đăng tải bài viết có tiêu đề Báo động tình trạng chi vượt dự toán trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đề cập đến tình trạng chỉ trong 6 tháng đầu năm 2000.
Chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế do các cơ sở y tế đề nghị thanh toán đã lên tới 39.000 tỷ đồng.
Vượt so với dự toán rất nhiều, vì vậy vấn đề kiểm soát chi trở nên hết sức cấp bách.
Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam Phạm Lương Sơn cho biết.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có công văn gửi tất cả 63 tỉnh thành phố về kiểm soát chi.
Tuy nhiên, theo số liệu tạm ứng kinh phí đến hết quý 3 năm 2000.
Đã có 22 tỉnh, thành phố vượt quá dự toán kinh phí năm 2017.
Với tốc độ chi như 6.
Tháng đầu năm thì dự kiến số chi cả năm có thể lên tới 85.000 tỷ đồng.
Vượt xa dự toán, báo động khả năng cân đối quỹ của năm 2017.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang lập danh sách các tỉnh đến hết quý 3 năm 2020.
Đã tạm ứng vượt dự toán năm 2017 để gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Chỉ đạo vào cuộc nhằm kiểm soát chi quỹ bảo hiểm y tế.
Hiện nay ở Việt Nam có hàng chục khu du lịch quốc gia và là điểm đến hấp dẫn.
Với nguồn tài nguyên du lịch phong phú.
Và đa dạng, thu hút phần lớn lượng du khách trong nước và quốc tế.
Tuy nhiên, việc phát triển quá nóng thời gian qua đã ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường du lịch.
Tại nhiều khu điểm các chất thải không được xử lý triệt để dẫn tới nguy cơ ô nhiễm cục bộ và tái ô nhiễm.
Báo Kinh tế và Đô thị đăng tải bài viết có tiêu đề.
Phấp phỏng, nhiều nỗi lo, ghi nhận ý kiến của các chuyên gia về tình trạng trên.
Mổ xẻ nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên, các chuyên gia đều có chung nhận định.
Nguyên nhân quan trọng dẫn đến tình trạng trên là do các khu điểm du lịch.
Các cơ sở kinh doanh du lịch chưa nhận thức đúng đắn và đầy đủ về mối quan hệ giữa hoạt động du lịch với vấn đề môi trường.
Bên cạnh đó, ngành du lịch vẫn chưa xây dựng ban hành các hướng dẫn đầy đủ về tiêu chí.
Điều kiện, đánh giá tác động môi trường và hệ thống kiểm soát.
Quản lý các vấn đề về môi trường liên quan đến hoạt động du lịch, đặc biệt đối với các cơ sở kinh doanh du lịch.
Cùng với đó, Việt Nam hiện chưa có cơ quan chuyên trách quản lý nhà nước về môi trường du lịch.
Chưa có nghiên cứu đánh giá một cách toàn diện về hệ thống môi trường du lịch làm căn cứ.
Đề ra các giải pháp khai thác hợp lý tài nguyên, đảm bảo môi trường cho phát triển du lịch bền vững.
Trong phần tiếp theo của bản tin, liên quan đến vụ tai nạn tàu chở cát va vào xà lan tại Bình Dương.
Phó Thủ tướng Thường trực, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình vừa yêu cầu khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Quảng Ngãi, đoạn đường bê tông nông thôn không có hai bên lề đường đã trở thành cái bẫy của người tham gia giao thông.
Qua xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ khiến người dân lo sợ.
Mời quý vị và các bạn đến với những tin tức giao thông đáng chú ý liên quan đến vụ tai nạn tàu chở cát va vào xà lan.
Hai người mất tích vào sáng qua tại Bình Dương, Phó Thủ tướng Thường trực, Chủ tịch Ủy ban An.

Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã gửi lời thăm hỏi động viên tới gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn.
Đồng thời yêu cầu các cơ quan chức năng huy động lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cục trưởng Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam yêu cầu các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân hoạt động trong lĩnh vực vận tải thủy nội địa.
Nghiêm chỉnh chấp hành các quy định pháp luật trật tự, an toàn giao thông đường thủy nội địa, phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền hướng dẫn các quy tắc tham gia giao thông đường thủy nội địa an toàn.
Thanh tra giao thông Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong tháng 8, đơn vị sẽ tổ chức cao điểm kiểm tra xe khách giường nằm ở các bến xe miền Đông, miền Tây, An Sương trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, lực lượng thanh tra sở kiểm tra rà soát.
Lại các điều kiện về kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô và các điều kiện về cơ sở hạ tầng giao thông đối với xe khách dường nằm, kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Công tác kiểm tra sẽ chú trọng vào yếu tố an toàn của xe như dây đai an toàn, búa thoát hiểm, giường nằm có đảm bảo an toàn, phòng cháy chữa cháy.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các cục quản lý đường bộ, các sở giao thông vận tải, nhà đầu tư BOT bổ sung đầy đủ biển báo.
Bắt đầu khu đông dân cư và biển báo kết thúc khu đông dân cư ở tất cả các tuyến đường nhánh trên hệ thống quốc lộ và trên địa phương.
Để thuận lợi an toàn cho người dân tham gia giao thông và công tác thực thi pháp luật của lực lượng chức năng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo đơn vị chức năng của địa phương.
Rà soát bổ sung đầy đủ biển báo R420 và R421 trên các cửa ngõ vào ra khu đông dân cư.
Của hệ thống đường địa phương như đường tỉnh, đường huyện, đường xã, đường đô thị.
Các cục quản lý đường bộ, các sở giao thông vận tải và các nhà đầu tư BOT rà soát và lắp đặt đầy đủ biển báo.
Trên hệ thống đường quốc lộ thuộc phạm vi quản lý và trên đường nhánh tại khu vực nút giao với quốc lộ.
Nếu đường nhánh đó không thuộc khu vực đông dân cư.
Báo cáo kết quả về Tổng cục trước ngày 25 tháng 8 năm 2020.
Thì lại phải đối mặt với mối lo tai nạn giao thông rình rập bất cứ lúc nào.
Sau khi đưa vào sử dụng hơn một tháng, người dân xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phải chứng kiến rất nhiều vụ tai nạn trên đoạn đường bê tông dài 4 km.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Đoạn đường bê tông nông thôn được xây dựng nối liền từ quốc lộ 1A thuộc xã Phổ Cường đến xã Phổ Khánh.
Dài trên 4 km với số tiền trên 10 tỷ đồng.
Với mặt đường cao 20 cm nhưng không.
Có hai bên lề đường, con đường này bỗng trở thành cái bẫy của người tham gia giao thông qua đây.
Chỉ sau hơn một tháng hoàn thành, đã có gần 10 người bị tai nạn giao thông khi qua đoạn đường này. Người mấy kia chỗ ốm quá mà cái lì đây không tránh được á. Mấy cái chị mà già già tầm năm mấy đi không quen á là thấy sợ quá phải ngã không lì luôn, xe đèn người luôn. Còn tôi té xuống trạm xá nằm mấy bữa rồi mới về đó. Ông cái ông Hòa đây nè là bị gãy xương rồi là chấn thương sọ não, là con cái ông ở chỗ suối này nè yêu cầu.
Đổ vậy thôi thì. Đổ giùm là đặng cho dân họ bớt té. Điều mà người dân nơi đây lo lắng hơn cả là sự an toàn của các em học sinh.
Khi ngày ngày phải lưu thông trên tuyến.